Quốc hội đã thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật biên phòng Việt Nam.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm là quy định về vị trí chức năng của bộ đội biên phòng.
Quy định thế nào để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước tại biên giới, khu vực cửa khẩu?
Để vừa bảo đảm được độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, an ninh trật tự.
Lại tránh được sự trồng chéo, trùng lập chức năng nhiệm vụ quyền hạn của các lực lượng ở khu vực biên giới, cửa khẩu.
Báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nêu rõ.
Tại khu vực biên giới có nhiều lực lượng làm nhiệm vụ, do đó cần thiết phải quy định một lực lượng làm nhiệm vụ nòng cốt.
Chuyên trách, chủ trì đảm đương nhiệm vụ.
Theo đó, dự thảo luật quy định Bộ đội Biên phòng chỉ chủ trì phối hợp với các cơ quan tổ chức.
Duy trì an ninh trật tự, an toàn xã hội ở khu vực biên giới, cửa khẩu theo quy định của pháp luật.
Cùng với các nội dung trên, để bảo đảm thể chế hóa các nghị quyết của Đảng, thông báo của Bộ Chính trị.
Thống nhất với các luật khác có liên quan và kế thừa quy định của pháp lệnh bộ đội biên phòng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho bổ sung cụm từ phối hợp với cơ quan tổ chức.
Vào sau cụm từ chủ trì và sửa lại khoản 2 điều 12 trong dự thảo luật.
Nhiều đại biểu đồng tình với ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bộ đội Biên phòng luôn được Đảng, Nhà nước đánh giá cao, chính quyền và nhân dân ghi nhận.
Việc quy định về vị trí chức năng của bộ đội biên phòng như dự thảo là phù hợp và cần thiết. Phân công phối hợp trong quản lý nhà nước của các bộ ngành cần tuân thủ nguyên tắc là lực lượng nào thực hiện tốt nhất trong thực hiện nhiệm vụ, phát huy thế mạnh của lực lượng chủ trì và phối hợp, đặc biệt là mang lại cái thuận lợi nhất cho đối tượng chịu sự tác động để nâng cao hiệu lực, hiệu quả việc thực thi nhiệm vụ của công tác biên phòng trong tình hình.
Tuy nhiên, một số đại biểu lại cho rằng.
Cần đánh giá kỹ tác động của quy định này. Khi chúng ta đưa vào một cái chính sách rất mới, quy định rất mới.
Dự thảo luật biên phòng Việt Nam dự kiến sẽ được thông qua tại kỳ họp này.
Luật này được kỳ vọng là cơ sở pháp lý rất quan trọng để các chủ thể nói chung.
Lực lượng bộ đội biên phòng nói riêng.
Hành lang pháp lý toàn diện, đầy đủ trong thực thi nhiệm vụ biên phòng ở khu vực biên giới.
Cửa khẩu, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, an ninh biên giới.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở khu vực biên giới.